chị không cần dùng tay chị kết bạn với từng người mà chị dùng tool nó tự động nó đi kết nối với chị

Chị không cần dùng tay chị kết bạn với từng người mà chị dùng tool nó tự động nó đi kết nối với chị. Còn ở đây thì chị sẽ dùng tool để nó tự động nó đánh giá sao cho chị. Chị muốn bao nhiêu sao cũng được và muốn bao nhiêu cái bình luận cũng được. Khách hàng thực ra đọc review thì chúng ta có thể quan sát, một là những review mà nó quá ngắn gọn, chỉ có tốt hay good hay là tuyệt.
Thì rõ ràng là nó thể hiện một cái là seeding một cách rất là rõ ràng.
Thứ hai là những cái nếu như các cái nhận xét mà từ phía khách hàng thì thường là nó có các cái nội dung content rất là sáng tạo.
Và vì người ta gọi là đây là nội dung do người dùng tạo ra, cho nên nó không có cái nội dung nào, người ta không đi copy ở đâu cả, mà người ta viết cái cảm xúc của mình.
Thứ ba là chúng ta xem theo trong cái quá trình thời gian, thì nếu mà seeding thì họ không thể kéo dài trong một thời gian dài.
vì nó không thể kéo dài trong một thời gian dài
Thế thì nếu như mà những cái nhận xét 5 sao hay là nhận xét 1 sao là những cái nhận xét mà dễ bị ảnh hưởng nhất đối với người dùng.
Bởi vì người dùng người ta đọc một sao để người ta xem là điểm yếu là cái gì.
Người ta học năm sao.
Còn nếu như mà một cái sản phẩm mà nó là seeding thì người ta chỉ vào người ta làm ồ ạt theo chiến dịch.
Chứ nó không thể kéo dài ra một cái quá trình cứ dài, bởi vì là họ không có đủ thời gian và công sức.
Bởi vì thứ hai là mục tiêu của họ là giả dối.
Cho nên là chỉ cần làm sao đó để đánh lạc hướng người dùng chứ họ không có chăm sóc cái.
Những cái review đó.
Bên cạnh đó, người bán hàng còn tạo các nhóm riêng tư, private group, trên Facebook để đưa ra các mặt hàng có sẵn cần được đánh giá.
Bên thứ ba liên hệ riêng với người bán để thực hiện giao dịch mua sản phẩm.
Viết feedback có thể bao gồm hình ảnh, video sản phẩm nhằm tăng khả năng hiển thị.
Có thể kể đến một số nhóm như nhóm review bỉm sữa, mẹ bỉm sữa review, review mỹ phẩm.
Review công nghệ, v v.
Theo nghiên cứu vào tháng 7 năm 2020, các chuyên gia của Đại học Los Angeles và California công khai kết quả nghiên cứu cho thấy.
Trung bình có hơn 20 nhóm trên Facebook được tạo ra mỗi ngày để kết nối giữa doanh nghiệp và những người đánh giá sản phẩm.
Mỗi nhóm có trung bình 16.000 thành viên, thực hiện khoảng 560 bài đăng mỗi ngày.
Doanh nghiệp sẵn sàng trả sản phẩm và tiền thù lao khoảng hơn 6 đô la Mỹ.
Tức là khoảng hơn 140.000 đồng cho một đánh giá tích cực.
Có nhiều doanh nghiệp không thể cạnh tranh với những chiêu thức đánh giá, bình luận thao túng đó.
Theo các chuyên gia, những bài đánh giá giả sẽ thúc đẩy bán những sản phẩm không an toàn.
Đồng thời làm tổn hại đến những hoạt động kinh doanh của người buôn bán hợp pháp.
Thế thì cái hệ thống review này thì trong trải qua thời gian ở trên thế giới thì nó phát triển cũng rất là lâu rồi.
Và đến nay thì nó phát huy.
Hiệu quả tương đối cao, nhưng nó có một nhược điểm là nó lệ thuộc vào tâm lý đám đông của khách hàng.
Và chính vì vậy thì đối với những doanh nghiệp kinh doanh nhỏ lẻ thì mức độ ảnh hưởng không lớn.
Nhưng đối với những doanh nghiệp mà có thương hiệu lớn thì đây có thể nói là có thể tạo ra một cái sức bật rất tốt cho doanh nghiệp.
Nhưng đồng thời có thể là một cái nguy cơ tiềm ẩn về khủng hoảng truyền thông rất lớn cho các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Vấn nạn review đánh giá giả, giả mạo chất lượng sản phẩm đã và đang tồn tại trên nhiều trang thương mại điện tử.
Là những chiêu thức cạnh tranh không lành mạnh để thu hút người mua hàng không chỉ ở Việt Nam mà còn rất nhiều nước trên thế giới.
Người tiêu dùng cần có sự tỉnh táo, tìm hiểu kỹ về sản phẩm, thương hiệu trước khi tiến hành mua để tránh trường hợp tiền mất.
Nhưng lại nhận được sản phẩm không đúng chất lượng.
Đến đây, chương trình An ninh mạng tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.